Tạo môi trường kinh doanh khá thông thoáng, giản tiện quy trình cho doanh nghiệp. Theo thống kê, tính từ đầu nhiệm kỳ chính phủ khóa 14 đến nay,
Chính phủ đã cắt giảm đơn giản hóa 3.893 trên 6.191 điều kiện kinh doanh.
Trên 9.926 danh mục hàng hóa phải kiểm tra chuyên ngành.
Và 30 trên 120 thủ tục hành chính liên quan đến kiểm tra chuyên ngành.
Tổng chi phí xã hội tiết kiệm được từ việc cắt giảm đơn giản hóa ước tính khoảng 18 triệu đồng một ngày công một năm.
Tương đương với 6.300 tỷ đồng một năm.
Việc thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử cũng được đẩy mạnh.
Thông qua việc triển khai cổng dịch vụ công quốc gia.
Cổng dịch vụ công và hệ thống thông tin một cửa điện tử cấp bộ, cấp tỉnh.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã cung cấp chức năng thanh toán trực tuyến.
Trong đó cho phép người dân, doanh nghiệp kê khai, nộp thuế điện tử.
Đề nghị gia hạn thuế, nộp phí, lệ phí, các nghĩa vụ tài chính.
Khi giải quyết thủ tục hành chính và các dịch vụ công khác.
Tổng chi phí xã hội tiết kiệm được khi thực hiện dịch vụ công trực tuyến là khoảng 6.490 tỷ đồng một năm.
Thực tế chúng ta đã có hai làn sóng cải cách lớn về điều kiện kinh doanh.
Và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành năm 2016 và 2017.
Hàng ngàn giấy phép con được đẻ ra từ thông tư đã bị xóa bỏ, cấm ban hành.
Các bộ ngành cắt giảm từ 50 đến 60% điều kiện kinh doanh.
Và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành.
Tuy nhiên, mặc dù công cuộc cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục đã đạt được nhiều bước tiến quan trọng.
Song vẫn còn có nhiều điều kiện kinh doanh không tạo được tác động tích cực đến doanh nghiệp.
Nhiều quy định pháp luật còn trồng chéo.
Những năm vừa qua, chúng ta đã nỗ lực cải cách liên quan đến điều kiện kinh doanh.
Liên quan đến kiểm tra chuyên ngành và các chỉ số cụ thể về môi trường kinh doanh.
Tuy nhiên thực tế, hoạt động kinh doanh đầu tư của doanh nghiệp vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Một ví dụ điển hình về việc nhiều điều kiện quy định bị dồn vào thông tư.
Thậm chí là nghị định không đầu như quy định về mã số mã vạch của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Hiện văn bản kiến nghị đã được đưa vào danh mục rà soát.
Nhưng không biết đến bao giờ việc sửa đổi mới hoàn tất.
Ai cũng nghĩ rằng 13 con số đấy nó có cực kỳ nhiều thông tin.
Nhưng thực ra nó chỉ có ba thông tin trong đấy thôi.
Thông tin ấy chủ yếu là dùng cho các hệ thống phân phối bán lẻ.
Những cái mà người ta đang kinh doanh hàng nghìn mặt hàng nhập khẩu từ hàng trăm quốc gia, người ta.
Cần phải quản lý trên hệ thống máy móc chứ không thể bằng mắt thường được.
Nó khiến cho cái chuyện là gì? Tất cả hàng hóa của chúng ta bán ra nước ngoài.
Thực sự là đúng là một cái ngáng trở.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 68 về chương trình cắt giảm.
Đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Với mục tiêu là cắt giảm, đơn giản hóa ít nhất 20% số quy định.
Và chi phí tuân thủ quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Đây là một cái.
Một cái nỗ lực mới để có thể tiếp tục cắt giảm các cái điều kiện kinh doanh và thủ tục hành chính.
Và nếu như là chúng ta tập trung giải quyết được những cái điểm chồng chéo bất hợp lý này.
Thì có lẽ là chúng ta sẽ tạo nên một cái cơn sóng cải cách mới.
Về thủ tục hành chính và điều kiện kinh doanh ở Việt Nam.
Theo ý kiến đại diện doanh nghiệp, khi xem xét rà soát văn bản.
Cần nhận diện thực tế các lực cản của sự thay đổi.
Để cắt giảm những trồng chéo bất cập, hạn chế.
Việc ban hành thông tư để cài cắm lợi ích ngành gây khó cho doanh nghiệp.
Khi cái trọng số chúng ta đang muốn cải cách và cải thiện môi trường kinh doanh rất là nhiều.
Chúng ta biết điểm yếu, chúng ta biết cái cần để làm.
Nhưng chúng ta đang dàn hàng ngang.
Chúng ta không tập trung một cái nguồn lực mang tính cụ thể nào đấy.
Những cái điều kiện kinh doanh mà trong luật quy định là nếu mà có điều kiện thì quy định ở nghị định.
Nhưng mà vẫn có thể có những cái hướng dẫn.
Về hướng dẫn thi hành nghị định thì lại nằm ở thông tư.
Vì vậy cho nên là cái này mình phải đưa ra thành cái quy định cấm.
Hiện VCCI đã kiến nghị 25 điểm trồng chéo bất cập trong các quy định hiện hành đến các cấp các ngành.
Qua việc ra soát 411 văn bản quy phạm pháp luật về các điều kiện kinh doanh.
VCCI đã đưa ra 106 kiến nghị, trong đó đề nghị sửa đổi 93 văn bản quy phạm pháp luật.
Đề xuất sửa 32 luật, 51 nghị định và 10 thông tư.
Theo ý kiến của một số chuyên gia, việc ra soát đơn giản điều kiện kinh doanh.
Và thủ tục kiểm tra chuyên ngành cần được thực hiện bởi các đơn vị trung gian.
Cần bỏ những cái quy định mang tính chất định tính đi.
Làm sao mà những cái quy định để xin được giấy phép thì nó mang tính chất như là một bài kiểm tra.
Tức là mình cứ đạt đủ số điểm là mình đỗ.
Chứ không phải là tùy hỉ, tùy cái xem xét của cơ quan cấp phép.
Tổ chức công tác này một cách khoa học hơn.
Bằng cách lập ra các cái.
Nhóm công tác liên ngành.
Và trong phạm vi từng bộ ngành thì chúng tôi cũng đề nghị là không giao cho các cái cục vụ.
Mà đang trực tiếp thực hiện cái chức năng quản lý.
Soạn thảo các văn bản.
Nên giao cho các bộ phận trung gian.
Và nó sẽ đảm bảo nó tách biệt khỏi cái.

Cái quyền lực của các cái bộ phận quản lý.

Nó sẽ đảm bảo cho cái chất lượng xây dựng các cái quy phạm pháp luật nó tốt hơn.
Có thể nói nghị quyết 68 là kết quả hành động trong cả một quá trình.
Mà chính phủ tập trung vào cải thiện môi trường kinh doanh.
Tuy nhiên, điều này phải phụ thuộc rất nhiều vào sự sửa đổi kịp thời.
Của các văn bản pháp luật khác.
Bên cạnh đó, cần áp dụng nguyên tắc lựa chọn.
Thủ tục nào có thể bỏ được nên bỏ.
Thủ tục nào có thể hậu kiểm được nên chuyển sang hậu kiểm.
Điều quan trọng cốt yếu của việc rà soát không phải là cắt thủ công.
Đơn giản qua hệ thống máy móc mà chính là yếu tố con người.
Là năng lực, tầm nhìn của đội ngũ cán bộ.